Thưa quý vị, sau hơn 3 tháng triển khai, vào chiều tối ngày hôm qua, các chốt kiểm soát khu vực cửa ngõ trên địa bàn thành phố Hà Nội đã chính thức được gỡ bỏ.
Và đây là một trong những nội dung công điện 22 về triển khai các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội mới ban hành.
Vậy đến thời điểm này, tình hình giao thông sau khi gỡ chốt sẽ thế nào? Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trạm thu phí trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng sau khi gỡ bỏ chốt kiểm soát dịch bệnh, lưu lượng phương tiện theo hướng vào thành phố Hà Nội tăng lên khá nhiều.
Đôi lúc xuất hiện tình trạng ùn ứ, các nhân viên trạm đã ngay lập tức phân luồng hướng phương tiện sang các làn khác nhau.
Theo đại diện trạm thu phí trên cao tốc Hà Nội Hải Phòng, để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi trên tuyến.
Thì hiện trên tuyến đã bố trí từ 3 đến 5 làn thu phí, trong đó có 3 làn thu phí một dừng và 2 làn thu phí tự động.
Tuy nhiên theo thực tế thì có không ít phương tiện vẫn tiếp tục đi vào những làn thu phí tự động không dừng.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Các công nhân đang hoàn thành những bước cuối cùng để gỡ chốt kiểm soát, còn người dân khi lưu thông cũng dễ dàng thuận lợi hơn.
Cùng với dừng các chốt kiểm soát, Công an thành phố Hà Nội sẽ chủ trì việc giám sát, kiểm soát y tế tại sân bay, nhà ga.
Bến xe và các tuyến giao thông cửa ngõ.

công an tp hà nội sẽ chủ trì việc giám sát kiểm soát y tế tại sân bay nhà ga
Điều này đã tạo điều kiện cho việc lưu thông hàng hóa, tạo đà phát triển kinh tế giữa các địa phương.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít địa phương áp dụng các quy định gây ra nhiều khó khăn cho hoạt động vận tải nói chung.
Do vậy, cần phải có sự đồng bộ, thống nhất giữa các địa phương trong việc áp dụng các giải pháp chống dịch trong tình hình mới.